Về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng, vào sáng nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Tống Duy Mạnh, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tiến Thành.
Thành phố Phan Thiết, Trương Tiến Thanh Trang, nguyên kế toán của Ủy ban nhân dân xã Tiến Thành và Nguyễn Ngọc Khương.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ Quốc Anh Phát.
Địa chỉ tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Theo hồ sơ, vào năm 2019 và 2020, khi Ủy ban nhân dân xã Tiến Thành được Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết giao làm chủ đầu tư hai công trình.
Sửa chữa trụ sở Ủy ban nhân dân xã và trạm y tế xã Tiến Thành. Bị can Tống Duy Mạnh lúc này là chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Chủ đầu tư đã ký hợp đồng sửa chữa hai công trình trên với công ty Quốc Anh Phát do Khương làm giám đốc.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện, hai bên đã không tổ chức nghiệm thu công trình theo quy định của pháp.
Mặc dù biết rõ công trình chưa thi công hoàn thành, nhưng các bị can Mạnh, Trang, Khương đã thỏa thuận với nhau.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn số tiền là hơn 1,3 tỷ đồng.
Các đối tượng có liên quan đã tự nguyện khắc phục số tiền hơn 1,1 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được điều tra.